Trong hoàn cảnh ngành nông nghiệp ngày càng chịu nhiều tác động xấu của thời tiết bất thường.
Chủ trương phát triển nông nghiệp theo hướng công nghệ cao ngày càng được coi như một giải pháp đột phá.
Mở ra triển vọng về một nền nông nghiệp bền vững.
Câu chuyện về những trái dưa lưới ở Bình Phước sau đây là một ví dụ.
Đây là vườn dưa của hộ gia đình anh Lê Anh Đức ở xã Tân Quan, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Để có vườn dừa phát triển được như ngày hôm nay, cách đây 2 năm.
Sau khi tìm hiểu và đi học hỏi kinh nghiệm tại một số địa phương.
Anh đã kết hợp cùng với một số hộ gia đình trên địa bàn tiến hành trồng thử nghiệm dưa lưới.
Trong căn nhà mang rộng 500 m hai và đã cho hiệu quả kinh tế cao.
Hiện diện tích nhà màng trồng dưa lưới của anh đã lên tới 6.000 m hai.
Được áp dụng công nghệ tưới nhỏ giọt của Israel.
Trồng dưa lưới thì hiện nay nó cũng có cái thuận lợi là.
Đất đai ở đây thì mình nó rất là phù hợp cho cái cây dưa lưới này.
Sau khi mình đã trồng thử nghiệm.
Thấy nó phù hợp. Cái thứ hai là cái điều kiện mà cái thời tiết ở đây thì nó cũng tương đối là phù hợp.
Tại vì cái mô hình này mình trồng ở trong cái nhà màng.
Do đó là cái che chắn gió rồi nó cũng rất là tốt.
Cái hai ba nữa là hiện nay do cái mình cái này thì cái đầu ra của mình.
Nhưng tạm thời thì bây giờ nó cũng còn đầu ra nó cũng ổn định.
Còn đây là vườn dưa của hai hộ gia đình anh Lê Văn Quyền và anh Đặng Văn Toàn.
Với diện tích 4 m hai.
Với diện tích này.
Mỗi vụ trang trại này xuất ra thị trường hơn chục tấn trái.
Theo anh Toàn, trồng dưa lưới trong nhà màng ít chịu tác động trực tiếp của thiên nhiên.
Nên cho thu nhập cao.
Tuy nhiên, mặc dù trồng trong nhà màng nhưng vẫn có một số loại côn trùng xâm nhập được.
Đặc biệt là bọ trĩ sẽ gây hại rất nặng, ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng của vườn.
Ở đây dưa lưới thì tôi trồng theo cái mô hình của Thái Lan.
Nói chung từ nhà kính cho đến những cái gì đó thì đều học theo mô hình của Thái.
Nó giảm chi phí.
Nó được gần 50% so với những cái mô hình tiên tiến của châu Âu.
Và tôi trồng những giống thì cũng trồng của Thái, của Malai thôi.
Quan trọng là đi về chất lượng.
Và đang xây dựng một cái thương hiệu sạch.
Có nghĩa là mình làm sao trái dưa khi mà mình xuất được bán ra thị trường á.
Là đặt sức khỏe của người tiêu dùng lên hàng đầu.
Nghĩa là trong trái dưa nó sẽ không còn tồn nitrat.
Cũng như là những kim loại nặng.
Đặc biệt nhất là không còn dư thuốc bảo vệ thực vật ở trong đó.
Là tôi chú trọng tới chất lượng.
Và đang xây dựng cái chất lượng đó và đi theo nền hữu cơ.
Với công nghệ trồng dưa lưới trong nhà màng này.
Thì cứ khoảng 70 ngày sẽ cho thu hoạch một vụ.
Chi phí để làm mỗi 1.000 m hai nhà màng với hệ thống tưới nhỏ giọt.
Hết khoảng 200 đến 250 triệu đồng.
Mức chi phí này được xem là không quá cao.
Để nhiều nông dân có thể đầu tư sản xuất.
Nếu được trồng và chăm sóc tốt.
M hai diện tích nhà màng sẽ cho năng suất từ 3,5 đến 4 tấn trái mỗi vụ.
Mỗi kg dưa lưới ở đây hiện đang bán.
Với giá từ 30 đến 35 ngàn đồng.
Hiện nay, nhiều hộ gia đình trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Đang liên kết với nhau cùng mở rộng diện tích.
Chú trọng chất lượng sản phẩm.
Để tạo tính ổn định lâu dài cho đầu ra của sản phẩm.